Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Cục Chính trị Quân khu 7.
Cục Chính trị Binh chủng Đặc công đang tổ chức khai mạc triển lãm ảnh.
Với chủ đề Mùa xuân đại thắng tại Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm ảnh được tổ chức nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Triển lãm ảnh Mùa Xuân Đại Thắng giới thiệu gần 300 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu.
Về chủ trương quyết tâm của Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương.
Mở cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Triển lãm được giới thiệu qua ba phần, gồm Tiến về Sài Gòn, Sức mạnh lòng dân, Âm vang mùa xuân đại thắng.
Qua đó đã làm rõ một giai đoạn bước ngoặt có tính lịch sử của cách mạng Việt Nam.
Làm rõ đường lối chính trị, quân sự, nghệ thuật tác chiến, tài thao lược của đảng bộ, chính trị.
Quân ủy Trung ương và sự lãnh đạo chỉ huy ở các mặt trận đã liên tục giành chiến thắng.
Từ đó có thể tạo ra thời cơ bước vào chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Những hình ảnh vô cùng ý nghĩa này sẽ được truyền tải đến nhiều người.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, nhằm phát huy truyền thống yêu nước.
Nhất là lòng tự hào, sống có lý tưởng, ý chí vươn lên.